Theo thông tin mà chúng tôi mới nhận được, hiện nay đã có thêm 2 ca mắc COVID-19, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 257 ca.
Thông tin từ Tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, hôm nay cả nước đã có 16 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong đó tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Kim Trung, thành phố Hà Nội đã có 9 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Như vậy là tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đã chữa khỏi cho 144 ca mắc COVID-19.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương chiều nay có 6 bệnh nhân quốc tịch Việt Nam, 3 bệnh nhân quốc tịch Pháp, Anh và Thụy Điển.
Tất cả những bệnh nhân này đều có ít nhất 2 lần xét nghiệm âm tính, mọi chỉ số đã ổn định, tiếp xúc tốt.
Tuy nhiên, các trường hợp này sẽ được tiếp tục cách ly và theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Cách điều trị của Việt Nam ở đây là rất có hiệu quả, điều trị là rất tốt.
Từ ngày đầu đến bây giờ là hoàn toàn là tin tưởng vào sự khả năng của bác sĩ và y tá Việt Nam ở đây.
Cũng trong hôm nay, có 5 bệnh viện có bệnh nhân công bố khỏi bệnh, gồm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh, một bệnh nhân.
Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm một bệnh nhân, Bệnh viện Đà Nẵng một bệnh nhân, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận hai bệnh nhân và Bệnh viện Dã chiến Củ Chi hai bệnh nhân.
Như vậy, trong 255 ca mắc COVID-19 đến ngày 10 tháng 4.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh ra viện.
Chỉ còn lại 111 bệnh nhân đang tiếp tục điều trị tại các cơ sở y tế, trong đó đa phần bệnh nhân ở tình trạng sức khỏe ổn định.
Gần một tuần qua, số ca COVID-19 mới được phát hiện giảm rõ rệt.
Nhưng các chuyên gia y tế cảnh báo vẫn còn nguy cơ tiềm tàng dịch lây lan trong cộng đồng.
Bởi một số bệnh nhân mới có lịch trình phức tạp đang cảnh báo về nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng gia tăng.
Đây là cái thời gian vàng để chúng ta chống dịch, có nghĩa là nếu như chúng ta thành công trong thời gian này.
Thì là chúng ta thành công, còn nếu như chúng ta không thành công trong thời gian này.
Thì chúng ta sẽ sa vào cái tình trạng vô cùng nguy hiểm, thậm chí là nó tệ hại nó là khác.
Thế cho nên tôi nghĩ rằng cái sự thành công hay không của cái chiến lược của đất nước ta.
Thì nó phụ thuộc rất nhiều vào cái sự đóng góp của người dân trong những cái tuần cách ly này.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày thứ hai liên tiếp mà số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Cao hơn số người nhiễm covid.
mười chín đang được điều trị tại các cơ sở y tế trên cả nước.
Tuy nhiên thì tín hiệu tích cực này không cho phép chúng ta được chủ quan.
Bởi theo cảnh báo của các chuyên gia y tế thì nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng vẫn còn rất cao.
Vì vậy, mỗi người dân hơn bao giờ hết cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc chỉ thị giãn cách.
Cách ly xã hội của Thủ tướng Chính phủ để bảo vệ sức khỏe của chính bản thân và gia đình.